Đúng ngày này cách đây 45 năm, ngày 11 tháng 9 năm 1973, quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Vương quốc Anh đã được thiết lập.
Kể từ dấu mốc đó, quan hệ hai nước đã gặt hái nhiều thành tựu mang tính thực chất, hiệu quả, ổn định và lâu dài trên nhiều lĩnh vực.
Chỉ còn ít ngày nữa, ngày 15 tháng 9, cơ sở Đại học Anh Quốc Việt Nam đặt tại khu đô thị xanh Eco Park sẽ chính thức đi vào hoạt động với nhiều tiện ích hiện đại, không gian xanh mát.
Tổng vốn đầu tư 70 triệu đô la Mỹ, khuôn viên trường đạt tiêu chuẩn Anh với sức chứa 7.000 sinh viên.
Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam được kỳ vọng trở thành mô hình thành công của hợp tác Anh Việt trong lĩnh vực giáo dục.
Trường đại học này không chỉ đơn thuần là một biểu tượng mà còn là một bước đi thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước. Trực tiếp từ bên Anh về, em có thể ở Việt Nam mà em vẫn được học một cái môi trường hoàn toàn quốc tế, không cần phải đi sang hẳn bên nước Anh mà vẫn có thể có được cái văn hóa của họ. Để có thể sinh viên được sang học hơn, sang học ở rộng hơn, được với cái giá học phí thấp hơn, thì đây cũng là cái mà chúng tôi cũng đang.

Không chỉ trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước 45 năm qua cũng đang đạt được những thành tựu rất ấn tượng.
Năm 2017, kim ngạch thương mại giữa hai nước là 6,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong 5 tháng đầu năm nay, thương mại hai chiều Anh Việt Nam cũng tăng 40%.
Vương quốc Anh hiện là một trong 15 nhà đầu tư hàng đầu vào Việt Nam.
Năm 2017, lượng hàng xuất khẩu của Việt Nam sang Anh đã tăng 17%.
Chúng tôi đang xúc tiến để ký một hiệp định thương mại song phương giữa Việt Nam và Vương quốc Anh.
Với tư cách là đại sứ, tôi rất ủng hộ cho sự hợp tác về kinh tế thương mại giữa các nước này và sẽ có nhiều hơn nữa mặt hàng của Việt Nam vào thị trường Vương quốc Anh.
Sau 45 năm, mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh đang đứng trước cơ hội rất lớn để nâng lên tầm cao mới với những điểm sáng trong hợp tác chính trị, quốc phòng, an ninh, giáo dục đào tạo, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế.
Kể từ khi thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2010, hai nước đã tăng cường thương mại song phương lên hai trăm năm.
Bên cạnh đó, ấn tượng của bạn bè quốc tế trong những năm gần đây, Việt Nam tạo được môi trường ổn định để các nhà đầu tư nước ngoài hoạt động ổn định, phát triển.
Đây sẽ là động lực để hai bên tăng cường hợp tác và đạt được nhiều thỏa thuận, thành tiệu ấn tượng hơn nữa trong tương lai.